Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai trương Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Thái Nguyên.
Đây là đầu mối duy nhất trong việc tiếp nhận và trả kết quả, giải quyết các thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền của các sở, ban ngành, cơ quan, đơn vị trong tỉnh.
Việc đưa trung tâm phục vụ hành chính công vào hoạt động thể hiện quyết tâm chính trị của tỉnh Thái Nguyên.
Nhằm tạo sự chuyển biến đột phá trong đẩy mạnh cải cách hành chính và cách thức làm việc với người dân, doanh nghiệp.
Góp phần làm giảm đầu mối các bộ phận tiếp nhận và trả kết quả đang hoạt động tại 19 trên 20 sở ban ngành hiện nay.
Ngoài ra, trung tâm còn đóng vai trò quan trọng trong việc nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước, tăng hiệu quả làm việc.
Và sự minh bạch, công khai thông tin về thủ tục hành chính, tăng cường liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.